Tại nút giao Thân Cửu Nghĩa thuộc địa bàn xã Tam Hiệp, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thị sát tiến độ thi công dự án cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Sau khi nghe báo cáo, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao nỗ lực của chủ đầu tư.
Các nhà thầu, địa phương và các cơ quan có liên quan.
Thủ tướng nhấn mạnh đây là tuyến đường rất có ý nghĩa đối với nhân dân vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Và sự phát triển kinh tế xã hội của khu vực.
Do đó, Bộ Giao thông Vận tải phải tiếp tục triển khai cầu Mỹ Thuận sớm nhất.
Nỗ lực giải ngân triển khai công trình từ Mỹ Thuận đến Cần Thơ.
Nghiên cứu tuyến Cần Thơ Cà Mau, tiến tới hoàn thiện dự án từ thành phố Hồ Chí Minh đi Trung Lương, Mỹ Thuận, Cần Thơ, Cà Mau.